Vào ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã cùng các đồng chí trong đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên tiếp xúc cử tri huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến các cử tri dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Kết quả trả lời kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ nhất và thứ hai Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cởi mở, các cử tri huyện Văn Giang đã phát biểu kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh một số vấn đề.
Như giải phóng đền bù đất đai, nước sạch ô nhiễm môi trường hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải, chế độ chính sách đối với các hộ nghèo, an toàn giao thông.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Tại buổi tiếp xúc là rất xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri đối với các đại biểu Quốc hội và cấp ủy chính quyền địa phương.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương xem xét giải quyết dứt điểm những vấn đề bức xúc của cử tri mà có thể giải quyết được ngay.
Xây dựng kế hoạch, xác định lộ trình thực hiện cụ thể các vấn đề ngoài thẩm quyền giải quyết để cử tri yên tâm.

Đồng chí Bộ trưởng bày tỏ trân trọng tiếp thu các ý kiến phát biểu của cử tri, xin hứa sẽ cùng các vị đại biểu Quốc hội tỉnh phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri và của địa phương.
đồng chí bộ trưởng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương